Trong hai ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 10, trên địa bàn tỉnh Nghệ An có mưa rất to, kéo dài.
Khiến nhiều tuyến đường và khu dân cư ngập trong biển nước, nhiều nơi bị chia cắt.
Trong ngày 10 tháng 10, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã có 3 nạn nhân bị nước cuốn trôi là cháu Lang Đức Duy.
Sinh năm 2013, chú bản Pật, xã Châu Tiến, huyện Quỳ Hợp, đang trên đường đi học.
Ngay khi nhận được tin báo, chính quyền xã Châu Tiến tổ chức tìm kiếm cháu Duy.
Tại xã Quỳnh Vinh, thị xã Hoàng Mai, vào khoảng 6 giờ 30 phút sáng nay.
Chị Lê Thị Ngoan, sinh năm 1995, chú xóm 9, đang trên đường chở cháu gái học lớp 3 đi học.
Khi đến cầu Ông Vang cũng bị nước cuốn trôi.
Còn tại huyện Đô Lương, ông Nguyễn Trung Hải, 51 tuổi, trú tại xã Quang Sơn.
Sáng ngày 10 tháng 10, trong lúc chèo thuyền đi đánh cá ở xã Nghi Kiều, huyện Nghi Lộc đã bị nước cuốn trôi.
Ngoài ra, một người đàn ông khác ở huyện Nghi Lộc bị điện giật chết tại nhà riêng vào rạng sáng ngày 10 tháng 10.
Do nước từ trên thượng nguồn chảy về mạnh nên công tác tìm kiếm nạn nhân gặp nhiều khó khăn.
Hiện chính quyền địa phương đang phối hợp với các lực lượng tìm kiếm các nạn nhân.